Mỗi tuần một lần, bà tổ trưởng cùng bà tổ phó đi đến mọi ngõ ngách trong tổ mình để kiểm tra tình hình, nhắc nhở các gia đình giữ gìn vệ sinh chung và không lấn chiếm vỉa hè.
Những dòng chữ ghi lại tình hình của tổ dân phố cứ đều đặn dày lên.
Rồi mỗi năm với hàng chục thứ quỹ, bà tổ trưởng lại cần mẫn đi vận động nhân dân.
Bất kể công việc nào phường giao, bà đều hoàn thành xuất sắc.
Các cụ lão thành ở phường vẫn nhớ hình ảnh người phụ nữ nhỏ bé mà tháo vát nhanh nhẹn.
Đi phát tem phiếu trong thời kỳ bao cấp.
Rồi hàng chục năm sau, vẫn người phụ nữ đó, dù tuổi cao, sức khỏe yếu.
Nhưng vẫn kêu gọi từng người dân cùng chung sức thực hiện những nhiệm vụ chung của phường.
Cụ Nga là một người tổ trưởng lâu năm ở tổ tôi.
Và như vậy là cụ làm việc gần 60 năm nay.
Cụ được dân ở tổ rất tín nhiệm.
Tôi thấy bà Nga là một tổ trưởng rất là gương mẫu, tích cực.
Công tác thì bà rất là chu đáo và nhiệt tình. Sinh thời, Chủ tịch Hồ.
Đồng chí, quý vị quan tâm theo dõi và giới thiệu những tấm gương người tốt việc tốt đến chương trình của chúng tôi qua địa chỉ email.
Hoặc gửi thư về địa chỉ Phòng Xây dựng Đảng, Truyền hình Nhân dân, 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.